Thưa quý vị, báo cáo mới công bố ngày 6 tháng 5 của Bộ Lao động Mỹ cho thấy tăng trưởng việc làm của Mỹ khởi sắc.
Làm tăng kỳ vọng cho các nhà đầu tư rằng Fed sẽ hạ lãi suất vào tháng 9.
Và điều này cũng khiến chứng khoán Mỹ và giá vàng thế giới đã tăng cao.
Chốt phiên, chỉ số công nghiệp Dow Jones tăng 0,5% lên mức là 38.852 điểm.
Chỉ số S&P 500 tăng 1% lên mức là 5.181 điểm.
Trong khi chỉ số công nghệ Nasdaq tăng 1,2 điểm lên 16.349 điểm.
Giá vàng giao ngay trên thị trường thế giới tăng 1,04% lên mức 2.325 đô la Mỹ một ounce.
Các chỉ số tăng do nền kinh tế Mỹ vẫn duy trì sức mạnh và dữ liệu việc làm tốt hơn dự kiến.
Nhờ đó, xác suất để Fed hạ lãi suất vào tháng 9 là gần 70.
Mặc dù thời điểm đó là tương đối nhạy cảm khi diễn ra cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Trước đó đã có nguồn tin cho biết Fed sẽ bắt đầu cắt giảm lãi suất vào tháng 6 khi lạm phát chậm lại.
Song đà tăng của giá tiêu dùng.
Và số liệu kinh tế mạnh mẽ của Mỹ đã làm thay đổi.
Mặc dù Mỹ và khu vực đồng tiền chung châu Âu Euro là hai nền kinh tế có sự tương đồng và song hành mạnh mẽ.
Eurozone có thể sẽ được giảm lãi suất cơ bản sớm hơn Mỹ và cụ thể là ngay trong tháng 6 tới.
Đây là nhận định của ông Philip Lane, nhà kinh tế trưởng của Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB.
Theo đó, thì việc cắt giảm lãi suất trong cuộc họp đầu tháng 6 là khá cao khi mà lạm phát trong khu vực.
Đang dần ổn định về mức mục tiêu là 2%.
Hiện chỉ số lạm phát tại Eurozone đã ở mức 2,4% từ tháng trước.
Và dự báo sẽ dao động quanh mức này trong phần còn lại của năm.
Tuy nhiên thì việc ECB giảm lãi suất trước Fed có thể khiến suy yếu đồng euro.
Khiến cho hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ và châu Âu tăng vọt và có thể khiến lạm phát thêm khó lường.
Ông lớn ngành hàng không vũ trụ Boeing của Mỹ đang trở thành đề tài châm biếm trên mạng xã hội.
Khi mà nhiều người cho rằng Boeing đang thuê sát thủ nhằm bịt miệng các nhân viên cũ từng.
Tố cáo quy trình sản xuất thiếu an toàn của công ty.
Sau khi mà liên tiếp hai cựu quản lý cấp cao tử vong đột ngột và không rõ nguyên nhân.
Không rõ câu chuyện trào phúng này thực hư ra sao.
Nhưng thực tế về mặt kinh doanh thì Boeing đang phải trải qua khủng hoảng kỷ lục.
Cụ thể là tính từ quý 2 năm 2019, thời điểm xảy ra hai tai nạn chết người với 737 MAX.
Thì Boeing đã ghi nhận khoản lỗ hoạt động lên tới 31,9 tỷ.
Lỗ ròng từ đó đến nay là 27 tỷ đô la Mỹ.
Và theo thống kê, không có công ty nào trong danh sách.
S&P 500 đã phải mất nhiều tiền như vậy trong 5 năm.
Khối nợ của công ty này tăng vọt từ 13 tỷ đô la Mỹ cuối năm 2018.
Lên đến mức là 48 tỷ đô la Mỹ hiện tại.
Nếu lỗ thêm, xếp hạng trái phiếu của công ty có thể lần đầu bị hạ xuống mức rác.
Tức là mức không khuyến khích đầu tư.
Mặc dù nợ nhiều nhưng mà khả năng đáp ứng đơn hàng kém của đối thủ chính là Airbus.
Vẫn khiến cho Boeing có thời gian để xoa dịu khủng hoảng.
Cũng như là chưa thể phá sản trong tương lai gần.
Thưa quý vị, bất chấp các lệnh trừng phạt áp đặt lên nền kinh tế đất nước,
Trong 2 năm xung đột, thì 21 ngân hàng nước ngoài tại Nga.
Vẫn đạt doanh thu ấn tượng là 3,5 tỷ đô la Mỹ vào năm ngoái, đó là năm 2000.
Và với mức doanh thu này thì các ngân hàng quốc tế cũng nộp 970 triệu đô la Mỹ tiền thuế cho Nga.
Tăng khoảng 4,5 lần so với mức 215 triệu đô la Mỹ vào năm 2021.
Một số ngân hàng làm ăn tốt thì có thể kể tới như là Citibank của Mỹ.
Commerzbank của Đức, ING.
Của Hà Lan và đặc biệt là Raiffeisen của Áo.
Khi mà đóng góp gần 500 triệu đô la Mỹ tiền thuế cho Nga.
Ngân hàng này có tuổi đời là hơn 30 năm và là nhà băng quốc tế lớn nhất tại Nga.
Họ đã phát triển mạng lưới lớn đến mức mà được đưa vào danh sách.
Các tổ chức tài chính quan trọng mang tính hệ thống của Ngân hàng Trung ương Nga.
Ngân hàng này cũng bị ECB yêu cầu cắt giảm tới 65% các danh mục cho khách hàng Nga vay.
từ nay cho đến năm hai nghìn hai mươi sáu nếu mà họ không muốn bị cho hậu phạt

Thưa quý vị, cửa hàng truyền thống, thương mại điện tử.
Nhưng thực tế lại đang giúp cho nho phát triển tốt hơn.
Trong hành vi khách hàng và gia tăng doanh số.
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị và các bạn.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Không thiếu chủ cửa hàng truyền thống coi thương mại điện tử hay trào lưu mua sắm trực tuyến.
Thời nay là mối đe dọa với sự tồn tại của họ.
Nhưng theo một cuộc khảo sát, thương mại điện tử lại đang góp phần giúp.
Các cửa hàng truyền thống hoạt động tốt hơn.
Theo nghiên cứu của công ty Global Data, 42% các đơn đặt hàng thương mại điện tử.
Trong năm 2023 đến từ các thương hiệu có cửa hàng truyền thống.
Con số này của năm 2015 chỉ là 27.
Theo nhiều cách, cửa hàng truyền thống vẫn là trung tâm và là nơi điều phối hàng hóa.
Của thị trường bán lẻ.
Người tiêu dùng chọn các thương hiệu có cửa hàng vì uy tín hơn.
Và họ cũng chọn được các sản phẩm họ muốn mua.
Theo thống kê, các thương hiệu bán lẻ tại Mỹ đang trên đà mở cửa hàng mới 3 năm liên tiếp.
Lý do của việc này có thể kể tới các lợi ích của việc có cửa hàng.
Như sử dụng địa điểm và nhân sự tại đây làm nơi xử lý đơn hàng trực tuyến trước khi giao.
Giúp khách hàng trải nghiệm sản phẩm.
Và cũng là nơi tập kết khi khách hàng trả hàng.
Chị Dana Farrow là một khách quen của cửa hàng thể thao này.
Thường đến thử sản phẩm trước khi đặt mua trực tuyến.
Trước khi đặt mua trực tuyến, tôi thường tới thử chất liệu sản phẩm.
Nếu không vừa tôi lại mang tới đây đổi.
Như vậy tôi sẽ không phải đóng gói lại.
Ngoài ra sẽ được hoàn tiền sản phẩm nhanh hơn nhiều so với trả online.
Các nhà bán lẻ lớn tại Mỹ cho biết sử dụng cửa hàng làm điểm nhận và trả hàng.
Giúp giảm chi phí thuê kho, nhân công, đóng gói và vận chuyển.
Liên quan tới các đơn hàng trực tuyến. Chuỗi siêu thị Walmart hiện xử lý hơn một nửa đơn hàng online.
Từ các cửa hàng của mình, còn con số của Target thậm chí là 100%.
Đại dịch COVID-19 là yếu tố thúc đẩy sự tích hợp giữa mua sắm trực tiếp và trực tuyến.
Khi yêu cầu giãn cách và vô khuẩn đã khiến các nhà bán lẻ phải cung cấp dịch vụ nhận hàng tận nơi.
Giờ đây khách hàng thấy rằng như vậy sẽ tiết kiệm được nhiều tiền vận chuyển.
Mà còn có hàng sớm hơn nữa.
Các chuyên gia cũng cho rằng để tồn tại và phát triển mạnh.
Cùng thương mại điện tử, các cửa hàng truyền thống nên tăng trải nghiệm nghe nhìn nhiều hơn.
Cung cấp thêm dịch vụ cá nhân hóa với từng khách hàng.
Đào tạo nâng cao kiến thức chuyên môn cho nhân viên tư vấn.
Đây là những điều mà thương mại điện tử không thể có được.